Qua nhiều năm thực hiện dự án trồng rừng ngập mặn ở vùng bãi bồi ven biển, diện tích rừng ngập mặn ở tỉnh Ninh Bình đã đạt độ che phủ 2,1.
Hiện nay vùng bãi bồi ở đây hàng năm vẫn tiến ra biển từ 80 m đến 100 m.
Đó là tiềm năng lợi thế để huyện Kim Sơn và tỉnh Ninh Bình phát huy hiệu quả việc trồng rừng ngập mặn, tạo lá phổi xanh ven biển.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội gắn với phát triển du lịch ở vùng bãi bồi của tỉnh theo hướng bền vững.
Công tác quản lý bảo vệ rừng ngập mặn được huyện Kim Sơn, Chi cục Kiểm lâm của tỉnh quan tâm chú trọng.
Do vậy, diện tích rừng ngập mặn ở đây đã trở thành một thảm thực vật, một bức tường xanh vững chắc, bảo vệ các tuyến đê biển của tỉnh.
Tạo môi trường sinh thái trong lành, điều hòa nguồn nước, tăng khả năng bồi tụ đất đai và giảm thiểu đáng kể thiệt hại thiên tai gây ra.
Trước đây thì nó đang là bãi trắng, thì mức độ thu nhập ở ngoài đấy thì nó thấp.
Nhưng mà đến khi bây giờ mà rừng nó tốt lên thì có tôm cá nó dựa vào đấy, nó ở đấy thì trong cái mức thu nhập thì cũng mang lại cho điều kiện cho gia đình thì nó cũng có chỗ trang trải ra.
Bà con anh em mọi người chúng tôi cũng được tận thu vào rừng ngập mặn này thì rất là tốt.
Bảo vệ đê, rồi bảo vệ cho bà con ở trong đê cũng an toàn, rồi cũng yên tâm sinh sống và làm việc.
Tuy nhiên, khu vực này vẫn còn tồn tại nhiều bất cập như nguồn kinh phí hàng năm dành cho trồng.
Rừng ngập mặn còn ít khiến diện tích trồng rừng mới tăng chậm.
Một số ít người dân thì chưa có ý thức bảo vệ rừng, tùy tiện săn bắn chim biển, chặt phá cây rừng làm củi, gây ảnh hưởng đến việc phát triển rừng ngập mặn ở địa phương.
Tới đây thì về cái quy hoạch lâm nghiệp thì chúng tôi cũng đề nghị đề xuất là rừng phòng hộ, phát triển cái bảo vệ rừng phòng hộ hiện có.
Và kết hợp với cái du lịch sinh thái rồi cái nuôi trồng đánh bắt thủy hải sản ở dưới tán rừng.
Đấy là một trong những hướng đi mà chúng tôi cũng sẽ tham mưu để cho tỉnh để vừa bảo tồn và phát triển bền vững các cái khu rừng phòng hộ ven biển của tỉnh.
Để công tác quản lý bảo vệ rừng và phát triển rừng ngập mặn ngày một tốt hơn, tỉnh Ninh Bình cần đẩy mạnh việc tuyên truyền phổ cập pháp luật lâm nghiệp.
Tới các tổ chức xã hội, cộng đồng dân cư vùng ven biển, xây dựng vườn ươm cây giống để giảm giá thành sản phẩm, giảm các rủi ro khi trồng rừng bằng quả.
Xây dựng các mô hình quản lý bảo vệ rừng gắn với nuôi trồng thủy sản, phát triển du lịch, tạo kế sinh nhai ổn định lâu dài cho người dân ven biển Kim Sơn.